Một trong những nhiệm vụ quan trọng được Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Nhiệm kỳ 2020-2025 xác định là phải nâng cao hiệu quả sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng.
Trong công tác quy hoạch và quản lý theo quy hoạch.
Để thực hiện được điều đó thì ngay từ đầu nhiệm kỳ, cả hệ thống chính trị quyết tâm chấn chỉnh.
Tình trạng phân lô, bán nền, xây dựng trái phép tràn lan vốn là vấn đề nhức nhối.
Gây bức xúc trong dư luận thời gian qua mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Qua kiểm tra và thống kê trên địa bàn thành phố Biên Hòa hiện có gần 400 trường hợp xây dựng trái phép.
Phân lô bán nền để thể hiện sự quyết tâm thực hiện việc lập lại trật tự xây dựng.
Cùng với tạm đình chỉ Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hòa, nơi để xảy ra vụ xây dựng 35 căn nhà liền kề trái phép.
Trên diện tích hơn 3.000 m hai đất nông nghiệp.
Trong những ngày qua, một số phường như Trảng Dài, Tân Vạn, Tam Phước, Phước Tân đã kiên quyết xử lý mạnh tay.
Bằng hình thức cưỡng chế hàng chục trường hợp xây dựng trái phép và hạ tầng phân lô bán nền, bắt buộc khôi phục lại hiện trạng ban đầu. Tổ chức là xử lý ngay từ đầu cũng như tổ chức tháo dỡ những công trình vi phạm để mục đích là tuyên truyền tới nhân dân trên địa bàn phường làm sao là có một cái ý thức là.
Hành cái chủ trương cũng như là luật về xây dựng cũng như là luật đất đai là sao sử dụng cho đúng với mục đích của mình, tránh tình trạng mà xây dựng tràn lan như thời gian vừa qua. Lãnh đạo Ủy ban thành phố cũng khuyến cáo các phường xã là không được lơ là.
Đặc biệt là phải quan tâm đối với cấp dưới của mình trong công tác chỉ đạo, lãnh đạo, điều hành.
Để tránh tình trạng là sự việc ở dưới thì xảy ra ví dụ xây năm bảy căn nhà.
Tuy nhiên hồ sơ lập xử lý thì có một hai căn, nó không đúng với tính chất sự việc và bản chất sự việc.
Gây khó khăn trong các xử lý vi phạm.
Nhu cầu xây dựng nhà ở đối với.
Đô thị Biên Hòa là rất lớn, tuy nhiên không vì thế mà để xảy ra tình trạng phân lô bán nền.
Xây dựng trái phép tràn lan dẫn đến băm nát quy hoạch như những năm vừa qua mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Thể hiện thái độ kiên quyết, hành động ngay từ đầu nhiệm kỳ này, lãnh đạo Thành ủy Biên Hòa cho biết.
Nếu trong thời gian tới, phường, xã nào để xảy ra công trình xây dựng trái phép thì sẽ xử lý kỷ luật.
Trước tiên là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương đó.